Nhằm hướng tới mục tiêu phát triển bảo hiểm y tế toàn dân và bảo hiểm xã hội cho mọi người lao động.
Ngoài đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động, hiện nay thành phố Hồ Chí Minh còn giao chỉ tiêu cụ thể cho các địa phương.
Về phát triển bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Trên địa bàn thành phố hiện có gần 8 triệu người tham gia bảo hiểm y tế.
Triệu người tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc, 17.500 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Ông Ngô Hữu Phước, năm nay 61 tuổi, ở khu phố 5, phường 15, quận Tân Bình.
Trước đây ông làm nghề bảo vệ ở siêu thị, nhờ tham gia chế độ bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Hiện nay ông được nghỉ hưu và lãnh lương hưu hàng tháng.
Chính phủ đã và đang vận động bà con nhân dân mình tham gia đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện một cách tích cực.
Để sau này khi mà lớn tuổi về già thì mình được hưởng cái chế độ chính sách ưu đãi của nhà.
Mục tiêu của thành phố phấn đấu trong nhiệm kỳ Đại hội Đảng 2020.
Có khoảng 45% lực lượng lao động trong độ tuổi tham gia bảo hiểm xã hội.
Trong đó nông dân và lao động khu vực phi chính thức tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện chiếm khoảng 2,5.
Trong năm 2020 thì chúng tôi cũng quyết tâm là đẩy mạnh cái mục tiêu là tiếp tục phát triển cái tuần bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Làm sao để người dân hiểu rõ về chính sách an sinh của Đảng, Nhà nước.
Từ đó chúng ta hiểu rõ.
Tham gia cái bảo hiểm xã hội quyền và mục tiêu của năm 2020 là chúng tôi cố gắng phát triển.
Trên 63.000 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện trong năm 2020 này.
Tuy nhiên, do khó khăn của đại dịch Covid-19, trong 5 tháng đầu năm 2020.
Số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện lại chưa đạt kế hoạch đề ra.
Do đó, từ nay đến cuối năm, thành phố sẽ đề ra mục tiêu sẽ có 40.000 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.